Sau một thời gian sử dụng mỹ phẩm, chị Hợp đã phải tìm đến bác sĩ để điều trị cho làn da nhiễm corticoid.
Da của chị mỏng dần, luôn trong tình trạng mẩn đỏ, xuất hiện các biến chứng kèm theo.
Tôi đã bị nhiễm được khoảng độ nửa năm ạ. Thì quá trình tôi bị nhiễm thì yên tâm nhất không dám chữa trị ở spa mà tôi phải đến bệnh viện để gặp các bác sĩ chuyên ngành, vì là tôi dùng rất là nhiều mỹ phẩm ở ngoài không rõ nguồn gốc, thành ra là gây ra kích ứng da. Theo các bác sĩ, chị Hợp còn khá may mắn khi kịp thời đến chữa trị.
Vì nhiều trường hợp bị viêm da nặng kéo dài, điều trị rất khó khăn.
Da bị nhiễm corticoid nó sẽ biểu hiện của những cái ví dụ như là da mỏng, da rất là dễ bị nhạy cảm, kích ứng khi mà đi ra ngoài ánh nắng.
Đặc biệt ra ngoài ánh nắng thì mặt đỏ bừng.
Rồi các vùng da mà đã bôi thuốc corticoid rồi.
Nó cảm giác như là lúc nào cũng đỏ, giống như những cái người mà người ta sử dụng rượu bia mà nó kích ứng nó đỏ lên như vậy.
Chị Nhung là một trong những nạn nhân của việc mua kem trộn trên mạng.
Tin theo lời quảng cáo là hết mụn và trắng da, chị đã sử dụng trong suốt gần một năm.
Tính chất công việc thì tôi phải trang điểm khá là nhiều và trang điểm thì khiến cho da mình bị ảnh hưởng.
Vì vậy tôi có đặt một số những loại mỹ phẩm ở trên mạng.
Về để chăm sóc da. Tuy nhiên thì thời gian đầu da cải thiện tốt, nhưng mà về sau thì càng dùng nhiều ấy thì nó lại càng nổi mụn.
Thậm chí là thời tiết thay đổi tôi cũng rất dễ bị kích ứng.
Và theo tôi quan sát thì tôi cảm thấy da mình bị mỏng đi.
Những cái mạch máu nó nổi lên trông rất là khó nhìn, nó nổi những cái mao mạch lên.
Chị Nhung được các bác sĩ chẩn đoán là việc dùng kem trộn có chứa corticoid.
Nên da bị nhiễm khuẩn nặng.
Da tôi một năm trước đây khi mà mới bị thì nó mẩn đỏ rất là nhiều, kích ứng, thậm chí là nó dày lên, nổi những cái mụn bọc rất là to, mụn viêm, mụn ẩn.
Và tôi đã phải uống thuốc đông tây y kết hợp với cả bôi ở bên ngoài nữa.
Biểu hiện của những cái ngứa sẩn ở trên da mà khi sử dụng corticoid vào thì bệnh nhân cảm thấy là hết ngứa rất là nhanh.
Hoặc là bệnh nhân là bị mụn ở trên da, bôi thuốc vào, cái mụn cũng giảm rất là nhanh.
Hoặc là bệnh nhân sử dụng thuốc corticoid mà sử dụng những thuốc bôi đấy làm cho cái da của mình nó sáng, nó trắng hồng.
Nhưng mỗi một lần bệnh nhân ngừng thuốc sử dụng thì cái ngứa tăng lên, rồi mụn cũng nhiều hơn.
Hoặc là có thể là cái sạm, cái nám của bệnh nhân ngày càng nhiều.
Corticoid có tên gọi đầy đủ là glucocorticoid.
Là hormone.
Vỏ thượng thận có công dụng thúc đẩy sự tổng hợp gluco từ protit.
Trong mỹ phẩm, corticoid có tác dụng làm trắng mịn da nhanh chóng sau khi bôi.
Tác dụng làm đẹp tức thì của chất này có trong thời gian ngắn, sau đó da sẽ bị phản ứng phụ mạnh.
Nếu ngưng dùng sẽ khiến da bị ngứa ngáy, nổi mẩn đỏ, kèm theo những mụn nước li ti trên mặt.
Nếu người bệnh mà sử dụng không tuân thủ theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Đôi khi là lạm dụng quá mức thì nó sẽ gây ra các cái tác dụng phụ tại chỗ.
Thì có thể gây ra là teo da, giãn mạch tại chỗ, làm giảm sức đề kháng của da.
Hoặc là gây ra những các cái tình trạng như là rậm lông, mọc lông tại chỗ.
Còn nếu như sử dụng thời gian quá dài thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn thân.
Gây suy gan, suy thận, suy đa thể tạng hoặc là gây ra những các cái bệnh rối loạn chuyển hóa.
Như là rối loạn chuyển hóa mỡ máu hay là rối loạn chuyển hóa đường huyết.
Cô gái 26 tuổi trông như cụ già 70.
Đó là trường hợp chị Nguyễn Thị Phượng ở tỉnh Bến Tre.
Sau khi điều trị, ngứa da mặt và da tay vì cho rằng mình bị dị ứng hải sản.
Da mặt và cơ thể chị Phượng dần biến dạng, trở nên nhăn nheo và chảy xệ.
Hay như trường hợp của chị Thạch Thị Thari ở Bạc Liêu, 29 tuổi mà như bà lão 70.
Theo các bác sĩ, một trong số các nguyên nhân là do bệnh nhân sử dụng thuốc.
Có chứa corticoid trong một thời gian dài.
Bước 1, tẩy trang và làm sạch sâu da mặt, sau đó di tinh chất.
Bước 2. Bắn tia laser.
Bước 3. Đắp mặt nạ trị liệu.
Bước 4. Bôi kem.
Dưỡng chất dành cho da nhiễm corticoid. Bước 5. Kết thúc bằng việc bôi kem chống nắng và bảo vệ da. Dùng sữa rửa mặt dành riêng cho da bị nhiễm cọc và da.
Bị kích ứng. Cái này sữa rửa mặt này thành phần không được chứa cồn. Bước thứ hai sẽ là.
Các bước dưỡng ẩm thông thường cơ bản như là xịt khoáng.
Rồi bôi kem dưỡng, cũng có thể đắp mặt nạ, nhưng thường sẽ là 1 đến 2 lần một tuần. Vẫn đắp mặt nạ để cho nó da dịu da và thải.
năm kết thúc bằng việc bồi kèm chống nắng và bảo vệ da
sáu kết thúc bằng việc bồi kèm chống nắng và bảo vệ da

tám kết thúc bằng việc bồi kèm chống nắng và bảo vệ da
chín kết thúc bằng việc bồi kèm chống nắng và bảo vệ da